Thưa quý vị, đa số người bán vé số dạo là có hoàn cảnh khó khăn.
Và nhiều người đã phải vất vả lăn lộn cả ngày lẫn đêm để mưu sinh.
Tuy nhiên thì gần đây đã xuất hiện một số đối tượng làm giả vé số rồi đem đi để đổi thưởng.
Phản ánh của nhóm phóng viên tại Hậu Giang sẽ phản ánh rõ hơn về phương thức thủ đoạn của nhóm đối tượng này.
Đến cơ quan công an trình báo, ông Lâm Văn Tèo, một người bán vé số dạo cho biết.
Cách đây vài ngày, trong lúc đi bán vé số tại xã Xà Phiên, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Thì có một người đàn ông đi xe mô tô kêu lại giò và đổi 6 tờ vé số kiến thiết trúng giải 100 ngàn.
Nhưng ông Tèo không đủ tiền nên chỉ đổi 3 tờ mà không biết đổi nhầm vé số giả.
Ngoài ông Tèo, công an huyện Long Mỹ còn tiếp nhận nhiều bà con bán vé số đến báo tin bị lừa đổi vé số giả.
Mỗi người từ 3 đến 5 vé trúng giải 100 ngàn với thủ đoạn tương tự.
Tới 2 giờ mới ra mới trả tiền, mới đổi giấy, mới lấy.
Vé số lại thì hay nữa đưa ra trả tiền thì cô nhanh có đếm tiền thì có nói anh Tèo ơi.
Vé số này vé số giả rồi anh ơi, ba vé này số giả.
Nghe nói cái anh buồn trời, một ngày chỉ có 100.000 mà thấy 3 ngày trời đập ra mồ hôi luôn.
Hết 300 ngàn rồi.
Qua điều tra, công an huyện Long Mỹ nhanh chóng bắt được đối tượng dùng vé số giả để đổi thưởng là Nguyễn Văn Đan.
Trú tại tỉnh Bạc Liêu.
Bước đầu, Đan khai nhận khoảng hơn 10 ngày trở lại đây có mua vé số giả in sẵn trúng giải 100 ngàn của một người không rõ địa chỉ 3 lần, tổng cộng 120 tờ.
Sau đó đi qua địa bàn tỉnh Hậu Giang tìm những người bán vé số dạo để đổi thưởng.
Tiếp tục mở rộng, công an huyện Long Mỹ bắt được đối tượng bán vé số giả cho tên Đan là Trần Thanh Nhàn.
Khám xét nhà của Nhàn, cơ quan điều tra thu giữ một máy in, nhiều tờ vé số in sẵn nghi giả và một số vật dụng liên quan.
Bước đầu Nhàn khai.
Tình cờ gặp Đan trong một lần trú mưa và gợi ý bán vé số giả trúng thưởng cho đối tượng này.
Sau đó hai người liên lạc và Nhàn đã in và bán vé số giả cho Đan.
Để mà bà con mà bán vé số dạo thì có cái phòng ngừa, cảnh giác.
Đối với những đối tượng này thì như là bây giờ hàng ngày thì bán cái vé số xong thì giữ lại một cái tờ giấy số cũ.
Khi có khách đổi thì chúng ta đem ra so sánh đối chiếu về cái màu sắc, in ấn cũng như là cái mặt giấy.
Nếu phát hiện có nghi vấn thì.
Lưu ý nhớ cái đặc điểm của đối tượng cũng như cái biển số xe của cái phương tiện mà đối tượng sử dụng.
Bên cạnh đó thì đến báo đến cơ quan công an gần nhất để truy bắt đối tượng kịp thời.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Ra quyết định tạm giữ hình sự Trần Thanh Nhàn và Nguyễn Văn Đan về hành vi làm giả, sử dụng tài liệu cơ quan tổ chức.
Công an huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang thông báo ai là bị hại hoặc có thông tin về hai đối tượng liên hệ với điều tra viên Võ Duy Khánh.
Qua số điện thoại 0919 007 517 để được hướng dẫn.